Công an huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng Thi Thể Thao sinh năm 1982 và Lê Trọng Quý sinh năm 1990.
Đều trú tại thôn Phố Cũ, xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, Thao và Quý sau khi đi ăn cơm uống rượu say.
Liền rủ nhau đi tiếp tế đồ ăn cho chị gái hiện đang cách ly tập trung.
Tại trường trung học cơ sở xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng.
Đến nơi cả hai đối tượng đều không đeo khẩu trang, thấy cổng không khóa liền đạp chân mở cửa đi vào.
Các cán bộ đang làm việc, đang làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại khu cách ly đã nhắc nhở, đề nghị cả hai đeo khẩu trang.
Nhưng Thao và Quý có thái độ không hợp tác và xúc phạm bằng lời nói.
Sau đó hai đối tượng chặn giữ một đồng chí công an xã Vạn Linh và dùng tay đấm vào vùng gáy của đồng chí này.
Lực lượng chức năng ngay lập tức tiến hành tạm giữ hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.